Một cơ sở sản xuất kem trộn không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt quả tang ngay tại khu dân cư.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh của Lương Thị Kim Oanh, 24 tuổi, trú tại địa chỉ K390/1 Lê Duẩn, thuộc địa bàn phường Tân Chính, quận Thanh Khê.
Lực lượng chức năng phát hiện có 100 kg kem dưỡng da các loại đựng trong bao ni lông không có nhãn mác, bao bì, hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hàng hóa không rõ thành phần, chất lượng cùng với nhiều vỏ hộp bao nhãn mác tự in và một số dụng cụ như thau nhựa, muỗng xúc, máy đánh kem phục vụ cho việc sản xuất kem trộn.
Và được biết số kem trên sau khi nhận về sẽ trộn chung và đóng hộp chuyển đến cho khách hàng có nhu cầu.
Cùng thời gian này, đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê cũng đã phát hiện tạm giữ 130 hộp giảm cân dạng viên, 47 hộp cao gừng tan mỡ và 131 hộp thực phẩm chức năng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thị Chi, 24 tuổi, cùng chú tại địa chỉ nói trên làm chủ để xác minh làm rõ theo quy định.